Những tháng cuối năm 2020, thị trường lao động thành phố Hồ Chí Minh đang có nhiều dấu hiệu dần phục hồi và tăng cao.
Nhất là các ngành thương mại dịch vụ, lưu trú ăn uống hay là giao thông vận tải.
Sau làn sóng dịch Covid-19, đã có nhiều tín hiệu khả quan hơn khi các doanh nghiệp đã và đang từng bước phục hồi ổn định.
Và phát triển hoạt động kinh doanh.
Dự báo trong 3 tháng cuối năm, tp Hcm có khoảng 62.000 đến 65.000 chỗ làm việc.
Tập trung ở các nhóm nghề như kinh doanh, thương mại, dịch vụ vận tải, kho bãi, dịch vụ cảng, chế biến, lương thực thực phẩm.
Trong số đó, nhu cầu nguồn nhân lực đã qua đào tạo chiếm 85.
Đây là cơ hội việc làm cho sinh viên mới ra trường, người lao động tìm việc.
Người lao động bị mất việc vì dịch Covid-19 và cả nhóm người dịch chuyển lao động trong giai đoạn hiện nay.